Tàu PF 16 BRP Raymond Alcaraz của Hải quân Philippines đã cập cảng Cam Ranh.
Bắt đầu chuyến thăm tỉnh Khánh Hòa từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 12.
Tàu hải quân Philippines cùng với 209 sĩ quan và thủy thủ đoàn đã cập cảng quốc tế Cam Ranh.
Chuyến thăm Việt Nam của tàu hải quân Philippines lần này nhằm tăng cường hợp tác.
Hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa quân đội và hải quân hai nước.
Trong thời gian ở Việt Nam, các sĩ quan và thủy thủ đoàn sẽ đến chào xã giao tư lệnh vùng 4 Hải quân.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, giao lưu và luyện tập trung hành trình biên đội.
Tìm kiếm cứu nạn và thực hành bộ quy tắc ứng xử cho các cuộc gặp bất ngờ trên biển với Hải quân Việt Nam.